Chiều ngày 22 tháng 5, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã tổ chức hội nghị đánh giá hiệu quả.
Thực hiện đề án sữa học đường giai đoạn 2018-2020 với sự tham dự của các đại diện sở ngành.
Phòng giáo dục, các quận huyện và đại diện các trường mầm non và tiểu học trên địa bàn Hà Nội.
Trong số 24 đề án đã triển khai trên cả nước, Sữa học đường Hà Nội là đề án lớn nhất về quy mô và giá trị.
Với số điểm trường lớn trên một địa bàn rộng, chương trình vẫn được triển khai một cách bài bản.
Hiệu quả và ghi nhận những kết quả rất tích cực.
Cho đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 1 triệu trẻ mẫu giáo và học sinh tiểu học.
Đến từ gần 4.000 trường trên địa bàn thành phố Hà Nội tham gia thụ hưởng sữa học đường, đạt tỷ lệ 91.
Đến cái thời điểm này là một năm, hơn một năm chúng tôi thực hiện thì về phía học sinh thì các con cũng có những cái thói quen nề nếp uống sữa.
Và chúng tôi cũng thấy là cùng với bữa ăn học đường.
Các con đã được bổ sung sữa học đường này rất là tốt.
Những kết quả tích cực này có được nhờ một quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng.
Từ ban chỉ đạo chương trình sữa học đường thành phố Hà Nội, ban chỉ đạo chương trình các quận huyện.
Cũng như sự chủ động, chuyên nghiệp của đơn vị cung cấp sữa là công ty Vinamilk.